Với chiêu thức đăng thông tin cho vay tiền lãi suất thấp, các đối tượng tìm cách lấy thông tin cá nhân để lập ví điện tử của người cần vay rồi chiếm đoạt toàn bộ số tiền trong tài khoản.
Và chỉ trong 9 tháng, các đối tượng đã lừa cho vay tiền qua mạng xã hội, chiếm đoạt trên 5 tỷ đồng của rất nhiều bị hại.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ Trần Thanh Thọ và Phan Văn Trung cùng chú tại tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng khai nhận khi có người hỏi vay tiền, các đối tượng gọi điện lấy lòng tin và yêu cầu cung cấp thông tin về căn cước công dân, số thẻ ngân hàng, số tài khoản ngân hàng, số điện thoại.
Sau đó các đối tượng tạo lập tài khoản ví điện tử Zalopay đứng tên người vay tiền.
Từ tài khoản Zalopay này, các đối tượng yêu cầu người vay cung cấp mã OTP báo về số điện thoại, kết nối tài khoản ngân hàng của người vay.
Từ đó các đối tượng chuyển toàn bộ số tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân mua thẻ game.
Rồi bán cho người có nhu cầu.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 1 năm 2023 đến nay đã lừa và chiếm đoạt của rất nhiều người ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước với tổng số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Vụ việc vẫn đang được mở rộng điều tra để xử lý theo quy định.